Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 ngày 18 tháng 6.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành tiếp xúc cử tri tại huyện Chiêm Hóa.
Tỉnh Tuyên Quang. Tại các điểm tiếp xúc, cử tri tỉnh Tuyên Quang đề nghị Quốc hội.
Chính phủ và các bộ ngành chức năng và tỉnh Tuyên Quang cần tiếp tục đẩy mạnh phong trào xây dựng.
Nông thôn mới, đề nghị đầu tư cơ sở hạ tầng cho các xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số tiếp tục quan tâm việc bố trí đất ở và đất sản xuất.
Hỗ trợ đào tạo chuyển đổi nghề cho người dân trong diện di dân tái định cư thủy điện Tuyên Quang.
Nâng phụ cấp cho cán bộ thôn bản, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tuyên Quang đã ghi nhận và tổng hợp.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri để chuyển đến Quốc hội và các cơ quan chức năng xem xét giải quyết.